Theo tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thì tính trong 2 ngày qua, mưa đá và rông lốc đã làm 9 người thiệt mạng.
Mưa đá rông lốc đã khiến 9 người chết, một người mất tích tại các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Sơn La, Yên Bái và Lai Châu.
Do bị sét đánh, cây đổ vào người và đá lăn vào nhà.
Nhà bị hư hỏng, 21.635 hectare lúa và 7.455 hectare hoa màu bị đổ dập nát.
Công trình phụ, hội trường, nhà văn hóa bị hư hại, ước thiệt hại lên đến 461 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm 24 tháng 4.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào, mưa to, có nơi mưa rất to, phổ biến từ 40 đến 70 mm.
Có nơi trên 100 mm trên 24 giờ, có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở và ngập úng cục bộ tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai.